Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã mời làm việc, đọc quyết định khởi tố đối với ba bị can.
Nguyên là lãnh đạo đang công tác tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đó là ông Tạ Văn Bửu, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đất Đỏ, ông Huỳnh Văn Phi.
Chủ tịch Liên đoàn Lao động huyện Đất Đỏ, ông Trần Ngọc Hùng, nguyên phó phòng phụ trách.
Phòng Tài nguyên khoáng sản, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Cả ba bị khởi tố với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến những sai phạm trong việc giao đất sai quy định.
Theo kết luận của Ủy ban nhân dân tỉnh, trong số 235 trường hợp được giao đất có thu tiền.
Không qua đấu giá trên địa bàn huyện trước đó thì có tới 196 trường hợp giao sai.
Theo quy định tại Luật Đất đai năm hai nghìn mười ba.
Dùng búa tấn công hai ông cháu, Trần Văn Xanh, 40 tuổi, đã bị khởi tố bắt tạm giam về tội giết người.
Vụ việc xảy ra vào khoảng giữa tháng 10.
Trên đường đón cháu đi học về, hai ông cháu bị Xanh chặn đường dùng búa dựa tấn công.
Cả hai bị thương được người dân đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên cháu bé đã tử vong, còn người ông bị thương nặng.
Sau khi gây án, nghi phạm cầm hai cây dao cố thủ trong nhà.
Cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp cận không chế đối tượng.
Được biết giữa Xanh và hai ông cháu nạn nhân không có mâu thuẫn.
Liên quan đến sự việc hai người đàn ông.
Trong đó có một người đang công tác tại Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn.
Có hành vi xông vào nhà dân hành hung một công nhân.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn đã xác nhận vụ việc.
Và cho biết sẽ xử lý nghiêm theo đúng quy định đối với trường hợp này.
Vào chiều ngày 26 tháng 10, tại nhà dân ở thôn Khòn Phổ, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Hai người đàn ông đã có hành vi xông vào nhà dân với nhiều lời lẽ gai gắt, khiếm nhã.
Hai người này đã lao vào túm áo, khống chế và tát liên tiếp vào một công nhân.
Tất cả hành động trên đều được.
Camera ghi lại, nguyên nhân dẫn đến sự việc trên là mâu thuẫn liên quan đến tranh chấp đất đai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Thị Nú, trú tại huyện Hương Sơn, công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện thu giữ gần 560 hộp pháo có trọng lượng hơn 800 kg.
Quá trình điều tra ban đầu, Nguyễn Thị Nú khai nhận số pháo trên do bà và con gái.
Là Đoàn Thị Hồng Hạnh, cùng chú tại thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn.
Mua về với số tiền 240 triệu đồng.
Cất giấu tại nhà thì bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Vũ Văn Ngọc, chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Xuân Lộc.
Bắt quả tang Ngọc đang phân chia ma túy tại nhà, thu giữ nhiều gói ma túy loại heroin và methamphetamine.
Ngọc khai nhận bản thân nghiện ma túy từ năm hai nghìn mười.
Nên mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Về vừa để sử dụng và bán lại cho các con nghiện trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, một trong những quan điểm chỉ đạo được đưa ra trong đề án 06.
Đó chính là huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là người đứng đầu các bộ ngành địa phương và sự tham gia của tổ chức doanh nghiệp.
Cùng người dân là yếu tố quyết định. Sự hành động đồng bộ ở các bộ ngành địa phương.
Là yếu tố bảo đảm sự thành công của chuyển đổi số.
Chính vì vậy, ngay sau khi đề án được phê duyệt, hầu hết các địa phương đã ngay lập tức xây dựng.
Và triển khai các kế hoạch một cách nhanh chóng.
Không ít địa phương dù gặp phải rất nhiều khó khăn, song vẫn đang nỗ lực với quyết tâm chính trị cao nhất.
Sau 10 tháng triển khai, đề án 06 đang từng bước phủ sóng về cơ sở.
Đây cũng sẽ là nội dung chính trong tiểu mục đề án 06 ngày hôm nay.
Và xin mời quý vị cùng theo dõi phần trình bày của biên tập viên Linh Chi ngay sau đây. Tuyên Quang là tỉnh thì còn nhiều khó khăn. Tuy nhiên rằng chúng tôi xác định rằng đây là một cái nhiệm vụ mà hết sức quan trọng. Đến thời điểm hiện tại thì có một số chỉ tiêu về làm sạch dữ liệu công an tỉnh đã hoàn thành trước tiến độ. Rất là thuận tiện, chỉ việc mang căn cước công dân đến thì tất cả các thông tin của tôi đã được tích hợp vào trong thẻ căn cước công dân rồi. Sự chuyển mình mạnh mẽ của chính quyền địa phương từ cấp tỉnh xuống cấp huyện đến từng xã, phường, thị trấn. Sức mạnh tổng hợp cùng sự đồng hành của người dân, doanh nghiệp và các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể. Đề án 06 đang đi vào cuộc sống ngay tại những địa.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Nhân chủ yếu là do những yếu tố khách quan khi đây là địa bàn xã đặc biệt khó khăn.
Mục tiêu đã đặt ra, vì vậy lực lượng công an xã luôn quyết tâm cao.
Và nỗ lực đưa ra nhiều giải pháp cụ thể để hoàn thành nhiệm vụ.
Và tạo điều kiện cho người dân một cách tốt nhất.
Cái thứ nhất là đến từng nhà, đến từng thôn, phối hợp với gia đình.
Cũng như thôn là xác định cái nơi mà công dân đến, cái nơi công dân làm việc.
Để chúng tôi có thể là hướng dẫn người ta đăng ký cái tạm trú ở đơn vị ở địa phương đó. Sau đó.
Chúng tôi sẽ phối hợp để cái đơn vị địa phương đó được cấp cái căn cước công dân.
Cho công dân để đảm bảo đến ngày 31 tháng 12.
Khi mà bỏ sổ hộ khẩu và sổ tạm trú đi thì công dân sẽ đảm bảo cái quyền lợi của mình.
Những ngày này, lực lượng công an tại các xã phường thị trấn của Tuyên Quang.
Đều đang tích cực trong đợt thi đua cao điểm 90 ngày đêm.
Trong đó tập trung vào nhiệm vụ chính là tiếp tục hoàn thiện dữ liệu dân cư.
Đảm bảo đúng, đủ, sạch sống và đẩy mạnh việc hoàn thành sản xuất.
Cấp thẻ căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Thực hiện kế hoạch 90 ngày đêm này thì lực lượng công an phường thì tuy là còn rất mỏng.
Nhưng anh em chúng tôi đã xây dựng kế hoạch cụ thể của công an phường.
Chi tiết từng giai đoạn để thực hiện.
Với cái kế hoạch này thì anh em công an phường cũng xác định được.
Đã là 90 ngày đêm thì chúng tôi cũng thực hiện nó làm sao là đạt hiệu quả nhất.
Tại cơ sở, cùng với vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Tổ công nghệ số cộng đồng với sự tham gia của các đoàn thể chính trị xã hội.
Đang tích cực hướng dẫn, hỗ trợ người dân sử dụng công nghệ số.
Trong đó có việc cài đặt và sử dụng ứng dụng VNeID.
Hiện Tuyên Quang đã thành lập 1.871 tổ công nghệ số cộng đồng.
Với tổng số thành viên là 10.
Khi được tham gia vào những hoạt động rất có ý nghĩa như này.
Vì nó phát huy được tính xung kích trong đoàn viên thanh niên.
Trong việc hướng dẫn và tham gia vào chuyển đổi số quốc gia.
Đề án 06 đặt ra những nhiệm vụ rất cụ thể của từng cấp.
Trách nhiệm từ trung ương đến địa phương trong quá trình triển khai.
Trong đó, đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu.
Quyết tâm trong chủ trương, quyết liệt trong hành động.
Sẽ tác động đến trách nhiệm toàn bộ các cơ quan cấp dưới.
Tỉnh xác định là để thực hiện triển khai thực hiện tốt cái đề án 06.
Thì cái vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Các cơ quan, đơn vị, các địa phương là rất quan trọng.
Do đó trong cái quyết định số 22 thì đã giao cụ thể.
Nhiệm vụ cho từng đồng chí lãnh đạo các sở ngành.
Các địa phương, từng công việc, từng nội dung công việc.
Và thời gian hoàn thành các công việc.
Thưa quý vị khán giả, với những hạn chế về nguồn lực.
Cũng như cơ sở hạ tầng công nghệ, việc thực hiện chuyển đổi số.
Là một thách thức không nhỏ với Tuyên Quang nói riêng.
Và nhiều tỉnh miền núi nói chung.
Tuy nhiên, đây cũng là cơ hội để các địa phương bứt phá, phát triển kinh tế xã hội.
Với Tuyên Quang, vượt qua những khó khăn ban đầu.
Địa phương này cũng đã đạt được những kết quả nhất định.
Trong việc triển khai đề án 06.
Từng bước đưa những lợi ích thiết thực của đề án đến với người dân.
Ngay cả ở những địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Đến tháng 4 năm 2022, tỉnh Tuyên Quang đã hoàn thành.
Việc thành lập tổ công tác triển khai đề án 06 tại 4 cấp.
Đó là tỉnh, huyện, xã, thôn và đạt tỷ lệ 100%.
Từ ngày 1 tháng 7 đã triển khai thực hiện kịp thời 25 dịch vụ công thiết yếu.
Tại trung tâm phục vụ hành chính của tỉnh.
Và bộ phận một cửa của cấp huyện và cấp xã.
Hiện số dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4 của Tuyên Quang.
Được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia là 681 dịch vụ công.
Tính đến tháng 10 năm 2022, Tuyên Quang đã thu nhận được
664 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Trong đó thu nhận hơn 93.000 hồ sơ đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Và giờ đây, người dân địa phương đã bắt đầu được thụ hưởng.
Nhiều tiện ích từ ứng dụng của căn cước công dân gắn chip.
Định danh điện tử và đề án 06.
Trung tâm hành chính công của tỉnh Tuyên Quang.
Từ khi tỉnh này bắt đầu triển khai quyết liệt đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì một ngày tại nơi đây, số lượng các cái hồ sơ về thủ tục hành chính.
Đã được hoàn tất nhiều hơn so với những ngày thường trước đây.
Và cái điều này thì đã mang lại rất là nhiều niềm vui cho người dân.
Vì họ đã được giảm cái thời gian đáng kể khi mà đến đây để làm những thủ tục hành chính. Trước khi đến thì.

thì một ngày tại nơi đây số lượng các hồ sơ về thủ tục hành chính đã được hoàn tất nhiều hơn so với những ngày thường trước đây

Ban chuyên án đã điều tra bắt giữ 36 đối tượng, tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ.
Có 4 đối tượng được xác định cầm đầu chủ mưu vụ án.
Gồm Nguyễn Quốc Vinh, Nguyễn Văn Thái, Bùi Đức Ngọc.
Đặc biệt, các trinh sát đã khống chế bắt giữ Đoàn Thiên Long.
trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là đối tượng được xác định đã trực tiếp nổ súng vào nhóm đối thủ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Nhóm Võ Văn Lương tức Hai Lượng và Bùi Minh Trung quê ở Cà Mau.
Có mâu thuẫn với nhóm của Khúc Văn Đoài trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Có liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai.
Vào trưa ngày 27 tháng 10, nhóm của hai Lượng có khoảng hơn 50 đối tượng.
Đi trên 8 xe ô tô loại bán tải 7 chỗ và 16 chỗ.
Đến thửa đất của Khúc Văn Đoài tại tổ 12 ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi.
Và bắn vào nhóm người của Đoài.
Hậu quả làm hai người tử vong và bốn người khác bị thương.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục mở rộng điều tra truy xét bắt giữ các đối tượng còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang kêu gọi các đối tượng liên quan vụ án.
Đến cơ quan công an gần nhất đầu thú, thành khẩn khai báo để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Liên hệ số điện thoại 0939286899.
Gặp Thượng úy Nguyễn Văn Thường, cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Để được hướng dẫn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố.
Tạm giam đối với Trần Văn Vĩnh là chủ quán karaoke VIP và Hoàng Tuấn Anh.
Nhân viên quán karaoke VIP để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, lực lượng phòng chống tội phạm đường phố công an tỉnh Đồng Nai, gọi tắt là tổ công tác 165.
Phát hiện đối tượng Anh cất giấu ba cuốn sổ ghi chép vay mượn tiền và hơn 80 triệu đồng.
Trong cốp xe mô tô khi lưu thông trên địa bàn phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Qua đấu tranh, Anh khai nhận được Trần Văn Vĩnh thuê ghi chép sổ sách thu tiền gốc và lãi.
Tiếp viên quán karaoke VIP hàng tháng.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa tiếp nhận vụ việc điều tra và đã tiến hành bắt giữ đối tượng Vĩnh.
Vĩnh thừa nhận đã cho 15 tiếp viên quán karaoke do mình làm chủ vay hơn 400 triệu đồng.
Với lãi suất 10% một tháng, thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng.
Vĩnh và Anh đã có tiền án về tội tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép chất ma túy.